Sáng 30 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tiếp đoàn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Khẳng định Nghị viện châu Âu đóng vai trò quan trọng trong cơ chế ra quyết định của Liên minh châu Âu.
Phó Chủ tịch Quốc hội mong muốn nhận được sự ủng hộ của Nghị viện châu Âu, thúc đẩy việc ký chính thức, phê chuẩn EVFTA trong thời gian sớm nhất.
Về vấn đề chống đánh bắt cá bất hợp pháp, không quản lý và không khai báo, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị.
Nghị sĩ Mato Gabriel với vai trò là người phát ngôn Ủy ban nghề cá của Nghị viện châu Âu cùng các nghị sĩ Nghị viện châu Âu có tiếng nói.
Ủng hộ EC xem xét tích cực nỗ lực của Việt Nam để sớm gỡ bỏ thẻ vàng đối với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang Liên minh châu Âu.